các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Tài liệu, giấy tờ có liên quan. Trong năm 2021, CDC Bình Phước đã mua từ công ty Việt Á gần 87.400 kit xét nghiệm COVID-19.
Và 47.900 kit xét nghiệm tách chiết với tổng số tiền hơn 41,5 tỷ đồng.
Trong đó CDC Bình Phước đã thanh toán trên 7,1 tỷ đồng.
Số còn lại là 34,38 tỷ đồng chưa hoàn tất thủ tục thanh toán.
Cũng trong năm 2021, CDC Bình Phước còn mua máy xét nghiệm real time PCR.
Và máy tách chiết tự động DNA RNA của công ty Việt Á.
Với tổng kinh phí 2,75 tỷ đồng theo hình thức chỉ định thầu rút gọn.
Cả hai máy đều đang hoàn tất thủ tục chưa thanh toán.
Trao đổi với báo chí cũng như thông tin công khai trên đài truyền hình địa phương.
Ông Nguyễn Văn Sáu, giám đốc CDC Bình Phước thừa nhận có việc nhận quà của công ty Việt Á.
Và xin nộp lại quà tặng vào đầu năm 2022.
Xuất phát từ mâu thuẫn về việc xả nước bẩn và rác thải ra đường đi trước cổng nhà.
Nguyễn Văn Vụ ở huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương đã dùng dao bầu đâm chết ông Nguyễn Hữu Vanh, chú cùng thôn.
Sự việc xảy ra vào ngày hôm qua, sau khi uống rượu xong, giữa Vụ và vợ ông Vanh xảy ra cãi vã.
Do bực tức, Vụ về nhà lấy dao bầu quay trở lại đâm vào ngực trái khiến ông Vanh tử vong.
Gây án xong, Vụ mang con dao gây án ra cầu Hiệp vứt.
Vụ là đối tượng đã có tiền án tiền sự liên quan đến ma túy và trộm cắp tài sản.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng vừa tiếp nhận.
Công dân xuất nhập cảnh trái phép do trạm kiểm soát biên phòng xuất nhập cảnh Thủy Khẩu Long Châu Trung Quốc trao trả.
Trong đó có một đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam tỉnh Bắc Giang truy nã.
Đối tượng là Cao Văn Phong, sinh năm 1990, thường trú tại thị trấn Lục Nam, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Bỏ trốn từ ngày 18 tháng 2 năm 2009, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam tỉnh Bắc Giang truy nã về tội giao cấu với trẻ em.
Sau khi bỏ trốn sang Trung Quốc, đối tượng đã làm thuê tại huyện Ninh Minh, thành phố Sùng Tả, tỉnh Quảng Tây và tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Đến ngày 27 tháng 12 năm 2021, khi đang cùng vợ con trở về Việt Nam thì bị đại đội quản lý biên giới Ninh Minh Trung Quốc bắt giữ.
Sau khi tiếp nhận, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã hoàn tất thủ tục hồ sơ bàn giao đối tượng cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, quốc lộ 9 là tuyến giao thông huyết mạch nối vùng phía Tây tỉnh Quảng Trị với hai tỉnh là Savannakhet và Saravan của Lào thông qua cửa khẩu Lao Bảo.
Đây cũng chính là tuyến đường nóng về tội phạm buôn lậu và ma túy qua biên giới, nhất là dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Nhiều vụ việc liên quan đến đường dây buôn lậu và đường dây vận chuyển ma túy đã được lực lượng cảnh sát giao thông toàn tuyến chủ động đấu tranh phát hiện.
Thời điểm cận Tết Nguyên Đán trên quốc lộ 9.
Những xe khách thông thường như thế này luôn hoạt động 24 trên 24 giờ, lưu thông với tốc độ rất nhanh, với mục tiêu là né tránh lực lượng chức năng.
Nếu không may bị kiểm tra đột xuất, hàng loạt hàng tiêu dùng như thuốc lá, mỹ phẩm, rượu gắn mác ngoại nhập được cất giấu rất kỹ.
Các đối tượng khai nhận đây đều là hàng nhập lậu và được thuê vận chuyển theo đơn đặt hàng.
Đây cũng là một trong số ít vụ việc được lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến bắt giữ.
Chỉ trong một thời gian ngắn, ba tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Đạc Rồng đã trực tiếp phát hiện 30 vụ vận chuyển hàng hóa trái phép, thu giữ hơn 22.000 kg đường trắng, 5.500 chai rượu các loại, hơn 14.000 gói thuốc lá, 184 kg pháo nổ.
Và hơn 8 viên ma túy.
Lợi dụng địa hình tuyến biên giới, các đối tượng bất chấp thủ đoạn để vận chuyển kiếm lợi nhuận. Khi phát hiện lực lượng chức năng lập chốt kiểm soát, các đối tượng nhanh chóng chuyển hướng di chuyển.

Tội phạm trên tuyến quốc lộ 9 sẽ còn diễn biến phức tạp, sự vào cuộc mạnh mẽ của lực lượng chức năng.
Sẽ góp phần kéo giảm, kìm hãm sự hình thành các tụ điểm nóng về buôn lậu và vận chuyển ma túy thâm nhập vào nội địa.
Vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào tối qua tại quận Hoàng Mai, Hà Nội đã khiến 3 người tử vong.
Hiện trường vụ cháy đang được phong tỏa để điều tra.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 rưỡi tối qua, lúc này các hộ dân liền kề nghe thấy tiếng nổ lớn.
Sau đó khói bốc ra từ căn nhà trọ ngách 79 ngõ 18 Định Công Thượng, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an quận Hoàng Mai đã điều hai xe chuyên dụng và hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Xác định có người mắc kẹt bên trong phòng trọ, lực lượng chức năng triển khai đồng thời các biện pháp vừa dập lửa vừa tìm kiếm cứu nạn.
Đến 22 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, tuy nhiên ba người bên trong phòng trọ đã tử vong.
Hiện trường ngôi nhà, phần mái lập rô xi măng đã bị thổi bay, vỡ nát.
Bước đầu cơ quan công an xác định nguyên nhân vụ cháy là do nổ khí ga trong phòng trọ.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, nằm trong khuôn khổ kỳ họp bất thường lần thứ nhất của Quốc hội khóa 15, chiều nay ngày 4 tháng 1.
Tại buổi thảo luận ở tổ về dự thảo nghị quyết về chính sách tài khoán tiền tệ để hỗ trợ cho chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Nhiều đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng cần phải có sự phân bổ kinh phí cho từng lĩnh vực, đặc biệt là y tế.
Và cần có chính sách ưu tiên sản xuất vaccine trong nước.
Từ thực tiễn của Thành phố Hồ Chí Minh phân tích những nội dung cụ thể liên quan đến quy mô tổng thể chính sách tài khóa tiền tệ và các chính sách khác.
Thấy rằng một số chính sách hỗ trợ dự kiến triển khai nhưng chưa được tính toán vào quy mô hỗ trợ tổng thể của chương trình.
Đại biểu Quốc hội Tp Hcm đề nghị cần quy định cụ thể hơn nữa, tránh nghị quyết đưa ra không thực hiện được do khả năng ngân sách có hạn.
Đề nghị bổ sung tính toán lại số liệu, làm rõ tổng quy mô của các chính sách hỗ trợ, nhất là đối với ngành y tế.
Lý giải thêm về vấn đề này.
Ông Nguyễn Thiện Nhân, nguyên trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm, nguyên Bí thư Thành ủy thành phố cho rằng.
Trong đại dịch Covid-19, lực lượng y tế đã nỗ lực và cống hiến hết mình tham gia vào việc tiêm chủng, xét nghiệm, khám chữa bệnh Covid-19.
Vì vậy, cần có sự phân bổ kinh phí cho lĩnh vực này.
Bên cạnh đó, cần có những chính sách để khuyến khích ưu tiên sản xuất vaccine covid mười chín trong nước.
Và tạo điều kiện nhất có thể để thúc đẩy hoạt động nghiên cứu, chuyển giao công nghệ thử nghiệm sản xuất thuốc vaccine.
Trang thiết bị vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh vừa có thêm một ca nhiễm biến chủng Omicron nhập cảnh và hiện đang được điều trị tại bệnh viện dã chiến số 12.
Đây là thông tin được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm công bố vào buổi họp báo chiều nay, ngày 4 tháng 1.
Theo đó, sau 5 ca nhiễm biến chủng Omicron được Sở Y tế tp hcm công bố ngày 1 tháng 1 vừa qua.
Chiều nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp cho biết vừa có thêm một ca nhập cảnh là tiếp viên hàng không.
Người này nhập cảnh vào 29 tháng 12 và dương tính với SARS-CoV-2 sau khi được giải trình tự gen và xác định nhiễm biến chủng Omicron.
Và được chuyển về bệnh viện giã chiến số 12 để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Như vậy, hiện thành phố có 6 ca nhiễm biến chủng Omicron và đều là các ca nhập cảnh.
Theo Sở Y tế, các bệnh nhân đều đã âm tính trở lại, sức khỏe ổn định.
Hiện các công tác xây dựng thế trận y tế ứng phó với biến chủng này đã được thành phố chuẩn bị.
Đồng thời theo sát diễn tiến các ca bệnh để có sự điều chỉnh phù hợp với tình hình thực tế.
Ngày 4 tháng 1, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có văn bản cho phép các cơ sở kinh doanh, vũ trường, quán bar, karaoke.
Câu lạc bộ khiêu vũ massage được phép hoạt động trở lại kể từ ngày 10 tháng 1.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch Covid 19, Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu các cơ sở đảm bảo bộ tiêu chí.
Đánh giá an toàn phòng chống dịch của Ủy ban Nhân dân tp hcm, các địa phương thẩm định cho phép hoạt động.
Kịp thời điều chỉnh hoạt động theo cấp độ dịch của từng địa phương.
Trên cơ sở đề xuất kiến nghị của các cơ sở kinh doanh các dịch vụ này, Sở Văn hóa và Thể thao nhận thấy.
Tình hình dịch bệnh trên thành phố từng bước được kiểm soát tốt, tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Hầu hết các hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ đều đã đi vào hoạt động.
Nên Sở Văn hóa và Thể thao đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét chấp thuận chủ trương cho phép dịch vụ.
Karaoke, vũ trường và các câu lạc bộ khiêu vũ được hoạt động trở lại.
Việc này nhằm đáp ứng nhu cầu việc làm và hoạt động vui chơi giải trí cho nhân dân.
Cũng như thúc đẩy các hoạt động phục vụ khách du lịch, từng bước khôi phục nền kinh tế.
Thưa quý vị, sáng nay, học sinh các khối lớp 6, lớp 8, lớp 10, 11 ở thành phố Hồ Chí Minh đã trở lại trường.
Sau thời gian học trực tuyến vì dịch Covid-19.
Bên cạnh việc đảm bảo an toàn các trường học thì ở các trường cũng đã nhanh chóng lên lịch.
Ôn tập kiểm tra cuối học kỳ 1 cho học sinh.
Với việc học sinh khối 10, 11 trở lại trường, các trường trung học phổ thông được xem như trở về dạy học bình thường.
Và công tác đón học sinh khối 10, 11 cũng được chuẩn bị như đón học sinh khối 12 cách đây 3 tuần.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh, nhà trường tiến hành chia ca, học lệch ca, lệch giờ và chủ động phương án dạy học phù hợp.
Về việc mà đón các em học sinh khối 10 và 11 trở lại trường thì nhà trường cũng tổ chức sinh hoạt dưới cờ.
Để chia sẻ cũng như là quán triệt các em các biện pháp để đảm bảo an toàn Covid.
Trong trường học thì trường cũng chia ca cho các em, nghĩa là các em học sinh khối 10 và 1 thì xen kẽ học 2 4 6.
Cũng như là chiều 2 thứ 6 thì cả khối 10, 10 và 11 cùng học. Thì còn khối 12 thì học tất cả các buổi sáng.
Ngoài ra thì những cái giờ ngoài những cái giờ học như trực tiếp tại trường như vậy mà nếu mà học các lớp có giờ nữa.
Thì các lớp đó, các tiết đó sẽ được học online tại nhà.
Với thực tế 2 tuần thí điểm cho học sinh lớp 9 học trực tiếp an toàn.
Các trường trung học cơ sở cũng căn cứ vào tình hình thực tế của trường mình.
Để bố trí lịch học hợp lý, an toàn và có thể xử lý các vấn đề phát sinh.
Mà không làm ảnh hưởng nhiều đến công tác dạy và học.
Nhìn chung tâm lý các em đều khá thoải mái, chấp hành đúng nguyên tắc 5K.
Và hướng dẫn của các thầy cô và phụ huynh cũng yên tâm với sự chuẩn bị của nhà trường.
Có lo lắng thì cũng có lo một chút thôi, nhưng mà tình hình dịch bệnh.
Thành phố thì đã ổn định rồi, nên con đến trường là dịp tốt để mà các bé hòa nhập trở lại.
Chuẩn bị đầy đủ khẩu trang, nước rửa tay cũng như thuốc sát họng để mà bé an tâm đến trường.
Em thấy là sau khoảng một thời gian dài thì em thấy được đến trường.
Được tới được gặp mặt các bạn bè, các thầy cô thì em thấy cũng rất là vui.
Tại vì ở nhà học online thì em mặc dù là em cũng được gặp bạn bè trực tuyến.
Nhưng mà nó cũng không có một cái cảm giác phấn khích khi mà được gặp mặt trực tiếp trên trường.
Và ở đây thì em cũng.
Được vui chơi, em được học hỏi nhiều điều hơn khi mà ở nhà.
Về công tác chuẩn bị kiểm tra cuối học kỳ với lộ trình tổ chức học trực tiếp.
Như thành phố đã thực hiện trong thời gian qua, học sinh lớp 9, lớp 12 đến trường từ ngày 13 tháng 12.
Và đã có thời gian 2 tuần để ôn tập, củng cố kiến thức.
Vì vậy, học sinh hai khối lớp này sẽ thực hiện các bài kiểm tra học kỳ 1 trước.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 1.
Còn đối với học sinh các khối lớp 7, 8, 10, 11 bắt đầu trở lại trường từ ngày 4 tháng 1.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm sẽ hướng dẫn các trường bố trí thời gian sao cho thực hiện như kế hoạch đưa ra.
Căn cứ và hướng dẫn, các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông cũng chuẩn bị kế hoạch ôn tập cho các em.
Nếu có kế hoạch không có gì thay đổi thì trong trường có một tuần để các em củng cố lại kiến thức.
Trong quá trình học trực tuyến có thể các em có những cái lỗ hổng về kiến thức.
Thì một tuần này trường sẽ cố gắng để tận dụng tối đa để các em củng cố lại kiến thức.
Và tuần sau, từ ngày 10 tây thì.
Nếu mà theo kế hoạch như cũ thì kế hoạch tiếp tục tổ chức cho thi học kỳ, kiểm tra định kỳ cho khối 10 và khối 11.
Trường có yêu cầu là phụ huynh với giáo viên là tập trung vào vấn đề là ôn tập.
Thì nội dung ôn tập thì vẫn phải tuân theo đúng những cái văn bản chỉ đạo của ngành.
Ví dụ những cái kiến thức mà các em tự nghiên cứu, tự học thì những kiến thức đó là không kiểm tra.
Và tập trung vào cái cốt lõi của bài học.
Để các em.
Có thể ôn dễ dàng hơn.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng khuyến cáo phụ huynh và học sinh không nên lo lắng và áp lực với kỳ kiểm tra này.
Sở Giáo dục Đào tạo đã giao quyền chủ động cho các nhà trường.
Trong thời gian đầu tuần trở lại trường, giáo viên và các tổ bộ môn sẽ xác định cụ thể mức độ tiếp thu kiến thức của học sinh.
Để xây dựng ma trận, cấu trúc bài kiểm tra phù hợp.
Vụ tai nạn giao thông khiến cho ô tô lao vào nhà người dân trên đường Ung Văn Khiêm thuộc.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, chiếc ô tô 4 chỗ biển số 52P 58.
Do nữ tài xế lái từ trong hẻm ra đường Ung Văn Khiêm, quận Bình Thạnh.
Thì bất ngờ lao thẳng về phía trước, tông trúng hai người phụ nữ đi trên hai xe máy.
Chiếc ô tô sau đó hút vào nhà dân, làm vỡ bức tường và cánh cửa sắt.
Hai nạn nhân bị thương trong vụ việc được người dân đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, một phần tường gạch của tiệm bán giày bị đổ sập.
Một cánh cửa sắt của nhà dân kế bên cũng bị xe hút ngã đổ.
Nhận tin báo, công an quận Bình Thạnh có mặt ghi nhận hiện trường.
Trích xuất camera để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và di dời các phương tiện.
Nguyên nhân bước đầu được xác định có thể do nữ tài xế đạp nhầm chân ga.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa bắt giữ đối tượng Đào Minh Chương.
Sinh năm 1986, ngụ tại xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Đây là đối tượng có quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi giết người.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trước đó vào ngày 27 tháng 7 năm 2010, Đào Minh Chương cùng đồng bọn.
đã sử dụng dao tự chế để giải quyết mâu thuẫn với một nhóm đối tượng khác.
Tại khu vực cầu Kim Sơn, phường 3, thành phố Bạc Liêu, khiến cho nhiều người bị thương nặng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ xử lý.
Riêng Đào Minh Chương thì đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, cũng như xác định Chương là đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Ngày 18 tháng 3 năm 2011, cơ quan công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã.
Sau hơn 11 năm, qua các biện pháp nghiệp vụ, xác định tung tích của đối tượng.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã phối hợp với Công an tp Hcm bắt giữ Đào Minh Chương.
Tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc hiện đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.